Khác với Hà Nội mới triển khai hướng cách ly F0 tại nhà vài tuần trở lại đây.
Sống chung với F0 đã không còn là khái niệm xa lạ với nhiều người Sài Gòn lúc này.
Thân nhân của họ làm gì để vừa chăm sóc người bệnh, vừa giữ mình không bị nhiễm COVID-19?
Phát hiện có các triệu chứng nhiễm covid mười chín, bà Nguyễn Thị Mai, 63 tuổi, ngụ phường 14 quận 5.
Lập tức báo với y tế phường để được kiểm tra sức khỏe ngay trong ngày 27 tháng 11.
Kết quả kiểm tra sức khỏe, bà Mai là F, các thành viên trong gia đình đều âm tính với covid mười chín.
Vài ngày sau, chồng bà cũng trở thành F.
Thấy hai vợ chồng chỉ cảm sốt thông thường, bà Mai quyết định cách ly điều trị tại nhà.
Thay vì đến bệnh viện để chăm sóc y tế.
Nhà rộng rãi, bà Mai và chồng cách ly trong một tầng riêng và được hai con gái chăm sóc chú đáo.
Ngay từ lúc phát hiện bệnh, phường lập tức phát túi thuốc.
Đưa vợ chồng bà vào nhóm gia lô điều trị F của phường.
Nên ai nấy đều tinh thần rất thoải mái, không lo lắng hay sợ hãi.
Hàng ngày, chị Nguyễn Thảo Nguyên, 33 tuổi, con gái bà Mai.
Đều dậy sớm nấu thức ăn cho ba mẹ, cũng thường xuyên thăm hỏi động viên họ sớm vượt qua Covid-19.
Dù chị em chị Nguyên không nhiễm bệnh, nhưng ai ở phòng nấy, hạn chế tiếp xúc với nhau tuyệt đối.
Và chỉ trò chuyện với nhau qua mạng xã hội.
Ở nhà nhưng ai nấy đều tuân thủ 5K, tuyệt đối 24 trên.
24, không một phút lơ là vì đang sống chung với f.
Thậm chí gia đình tôi đeo khẩu trang suốt, có ngủ mới dám tháo ra thôi.
Nhờ như vậy mà tôi cùng em gái vẫn bình thường, không bị lây bệnh dù sống cùng nhà với ba mẹ, chị Nguyên nói thêm.
Mỗi ngày, chị tranh thủ dọn dẹp nhà cửa sạch sẽ nhất có thể.
Vì dùng chung một nhà vệ sinh ở tầng trệt.
Nên sau mỗi lần sử dụng thì thành viên nào cũng khử khuẩn tất cả các ngõ ngách, tay nắm để giữ an toàn cho người sau.
Chị Mai tâm sự thời gian đầu sinh hoạt làm việc khi trong nhà có F là hết sức khó khăn vì mọi thứ đều đảo lộn.
Tuy nhiên dần dà các thành viên đều thích nghi và dần quen.
Sau 7 ngày điều trị COVID-19 tại nhà, bà Mai mừng nói là bà đã test nhanh âm tính, sức khỏe của chồng vẫn rất ổn định.
Người phụ nữ hy vọng cả nhà sẽ sớm khỏi bệnh, trở lại với nhịp sống của Sài Gòn.
Có thể nói, hiện tại xét nghiệm là bước rất quan trọng giúp giảm sự lây lan của COVID-19.
Nhưng hiện có nhiều quan điểm sai lầm về cách thức này.
Sau đây sẽ là một số sai lầm trong việc xét nghiệm COVID-19 mà nhiều người dễ mắc phải.
Và hướng dẫn cách sử dụng các xét nghiệm một cách chính xác.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC Mỹ khuyến cáo nên xét nghiệm trong những trường hợp sau đây.
Đầu tiên là nên xét nghiệm khi có triệu chứng của covid mười chín.
Tiếp xúc gần với người bị nhiễm COVID-19 nên xét nghiệm 5 đến 7 ngày sau khi tiếp xúc, theo Every Health.
Khi tham dự các cuộc tụ họp đông người.
Khi chuẩn bị gặp người bị ức chế miễn dịch.
Hoặc người cao tuổi cũng nên xét nghiệm nhanh tại nhà để tránh vô tình lây nhiễm cho họ.
Tiến sĩ Tara Swift, phó giáo sư giảng dạy về dịch tễ học tại Đại học Drexel, Mỹ cho biết.
Về xét nghiệm kháng nguyên có thể bỏ sót trường hợp bị nhiễm COVID-19 ở mức độ thấp.
Để chắc chắn, bạn cần phải làm xét nghiệm kháng nguyên một lần nữa.
Thường là từ 24 đến 48 giờ sau, hoặc phải làm tiếp xét nghiệm PCR để xác nhận, tiến sĩ Swift nói.
Không nên chủ quan khi có kết quả âm tính, vì nếu làm xét nghiệm quá sớm.
Trong giai đoạn ủ bệnh, mức độ virus còn quá thấp, kết quả cũng có thể âm tính.
Nhiều người không thể chịu được cảm giác tăm bông cắm sâu vào mũi họng.
Vì vậy chỉ đưa tăm bông đến giữa chừng ở mũi, tiến sĩ Melanie Squid từ phòng khám Mayo Clinic Mỹ cho biết.
Cũng có thể do trong quá trình đưa tăm bông vào mũi, que bị gập lại và không vào đủ sâu trong mũi.
Nhưng muốn có kết quả chính xác phải lấy mẫu ở sâu trong mũi họng.
Một nghiên cứu được công bố trên tạp chí học PLOS ONE vào tháng 7 năm 2021.
Cho thấy các xét nghiệm sử dụng tăm bông ở sâu trong mũi có độ chính xác 98.
Trong khi lấy mẫu ở vị trí nông hơn có độ chính xác từ 82.
Khi làm xét nghiệm COVID-19 tại nhà, điều quan trọng là phải tuân theo các chỉ dẫn thật chính xác.
Nếu đi chệch hướng dù chỉ một chút, kết quả có thể không chính xác.
Ví dụ, với xét nghiệm hướng dẫn yêu cầu ngoáy mũi trong 5 đến 10 giây.
Nếu ngoáy trong khoảng thời gian ngắn hơn.
Có thể không lấy đủ mẫu cho xét nghiệm để tìm dấu hiệu của virus.
Tương tự, nếu xét nghiệm yêu cầu chính xác 3 giọt dung dịch được cho vào khay.
Cho nhiều hơn hoặc ít hơn có thể làm cho chức năng xét nghiệm hoạt động không đúng.
Bộ Y tế công bố, thành phố Hồ Chí Minh có 991 F0 mới và 64 ca tử vong vì Covid-19.
Tính từ đầu tháng 12 đến nay, số ca nhiễm Covid-19 tử vong ở thành phố Hồ Chí Minh.
luôn trên năm mươi bảy trường hợp mỗi ngày cao nhất là ngày sáu tháng mười hai với chín mươi bốn ca

Điều này đã khiến cho dư luận lo lắng vì đặt ra câu hỏi.
Liệu thành phố Hồ Chí Minh có còn kiểm soát được dịch hay không?
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp Hcm nhận định.
Với tỷ lệ bao phủ vaccine rất dày của thành phố Hồ Chí Minh.
Khoảng 95% người từ 18 tuổi trở lên tiêm đủ hai mũi.
Số người tử vong tăng cao như hiện tại là rất đáng lo ngại.
Nếu tính từ cuối tháng 11 đến nay, trung bình bệnh nhân COVID-19 tử vong hàng ngày.
Tại địa phương là trên dưới 70 người.
Bao gồm các trường hợp nặng và chuyển từ các tỉnh đến.
Ông Dũng dẫn chứng tình hình ở quốc gia cùng khu vực Đông Nam Á là Indonesia.
Dân số khoảng 270 triệu người.
Cụ thể, trong cùng khoảng thời gian trên, số ca tử vong của Indonesia chỉ 5 đến 7 người mỗi ngày.
Nhưng số mũi vaccine nước này tiêm tương đương với Việt Nam.
Tức là nếu so với số dân thì chưa đến 40% người tiêm mũi hai.
Với Singapore, dù số ca mắc cao nhưng số tử vong vẫn rất thấp.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Số ca F phát hiện hàng ngày trên 100.000 dân không quá cao so với các khu vực khác trên thế giới.
Nhưng tỷ lệ tử vong lại cao.
Chuyên gia cho rằng khi tiến hành bình thường mới.
Cần chấp nhận số ca F sẽ tăng, nhưng tỷ lệ tử vong phải giảm về dưới 0,5%.
Trong khi đó, thống kê từ Bộ Y tế cho thấy F tử vong tại Việt Nam nói chung.
Chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương áp đảo.
Nhận định nguyên nhân tử vong ở góc độ dịch.
Tễ, Phó giáo sư Dũng cho rằng.
Có hai vấn đề khiến tỷ lệ tử vong vì Covid-19 vẫn cao liên tục tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đầu tiên là dù thành phố Hồ Chí Minh công bố tỷ lệ phủ vaccine rất dày.
Nhưng qua ghi nhận vẫn còn các trường hợp bị bỏ sót, chưa tiêm mũi nào và nhiễm bệnh.
Các trường hợp này có thể nằm trong nhóm cao tuổi, đi lại khó khăn.
Có bệnh nền, đang điều trị hoặc vấn đề tư vấn tiêm chủng.
Không tốt, yêu cầu người có bệnh nền phải vào bệnh viện tiêm tạo nên tâm lý e ngại.
Nhóm này một khi nhiễm bệnh thì nguy cơ trở nặng và tử vong rất cao.
Do đó đòi hỏi khối y tế dự phòng phải tiếp tục tìm kiếm, tuyên truyền, phủ vaccine cho người chưa tiêm.
Vấn đề thứ hai, theo ý kiến riêng của chuyên gia.
Là việc quy trình điều trị COVID-19 hiện tại vẫn còn chưa phù hợp.
Ví dụ, nếu dùng kháng viêm quá sớm, không đúng đối tượng.
Sẽ dễ gây nguy cơ chuyển nặng về sau.
Hoặc thuốc Monupiravir.
Thay vì ưu tiên cấp cho đối tượng cao tuổi thì còn dùng bị tràn lan.
Theo ông Dũng, cần phải phân luồng bệnh nhân hợp lý ngay từ đầu.
Khi bệnh nhân có dấu hiệu trở nặng, cần can thiệp y tế.
Người nhà phải biết đưa họ đến cơ sở nào.
Nhiều người nghĩ mình nặng quá sắp chết rồi nên không muốn đi.
Hoặc là họ sợ đi điều trị, sợ cách ly trong bệnh viện sẽ chuyển nặng.
Chính sách cách ly F0, F1 hiện tại cũng khiến người dân có thể e ngại mà giấu bệnh.
Đó là những lý do làm việc can thiệp y tế bị trễ.
Dẫn đến gia tăng nguy cơ trở nặng, tử vong khi nhiễm bệnh.
Phó giáo sư Dũng phân tích, bác sĩ Trương Hữu Khanh, chuyên gia dịch tễ.
Nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm cho rằng.
Các thống kê về số ca tử vong của tp hcm cần chi tiết hơn.
Cụ thể, cần chỉ rõ đối tượng tử vong ở độ tuổi bao nhiêu.
Đối tượng nào, có bệnh nền gì, đã tiêm đủ hay chưa tiêm.
Tiêm loại vaccine gì thì mới có nhận định đúng đắn.
Khó khăn trong tình hình hiện tại là việc số lượng F điều trị tại nhà cao.
Nên con số thống kê có thể chưa chính xác.
Cơ quan thống kê nên phân tích chi tiết tỷ lệ các ca bệnh không chích ngừa diễn tiến nặng.
Tử vong để người dân thấy rõ lợi ích của việc chủng ngừa.
Nhất là với nhóm anti vaccine và những người mang tâm lý sợ hãi không dám đi chích.
Bác sĩ Khanh nhấn mạnh.
Bác sĩ Đỗ Châu Việt, trưởng khoa điều trị COVID-19 Bệnh viện Nhi đồng 2 cho biết thêm.
Ngoài số F0 tại chỗ, thành phố Hồ Chí Minh sau khi mở cửa còn gánh các ca nặng.
Từ nhiều tỉnh thành khác chuyển lên, góp phần làm tăng số lượng bệnh nhân nặng và tử vong.
Và áp lực điều trị.
Dù vậy, theo các chuyên gia, đây chỉ là những bệnh nhân chuyển viện.
Không phải là bệnh nhân sinh sống làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế khi thống kê số ca tử vong cũng ghi rõ trường hợp nào chuyển từ tỉnh đến.
Các chuyên gia đặt kỳ vọng về chiến dịch tiêm mũi vaccine 3.
Đặc biệt cho đối tượng người cao tuổi, bệnh nền và chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Của Sở Y tế tp hcm sẽ giúp hạn chế tỷ lệ tử vong.